Thưa quý vị, sáng nay ngày 9 tháng 5 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Hội đồng điều phối vùng đồng bằng sông Hồng đã chủ trì hội nghị lần thứ ba của vùng.
Sự hội nghị có Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng.
Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng, lãnh đạo các bộ ngành trung ương, lãnh đạo của 11 tỉnh thành phố vùng đồng bằng sông Hồng.
Hà Nội, Hải Phòng, Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Hưng Yên, Hải Dương, Quảng Ninh, Thái Bình, Nam Định, Hà Nam và Ninh Bình, các chuyên gia và nhà khoa học.
Hội nghị đã công bố quyết định số 368 QĐ-TTg ngày 4 tháng 5 năm 2024 của Thủ tướng Chính phủ phê duyệt quy hoạch vùng đồng bằng sông Hồng.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Sơ kết tình hình thực hiện nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm quốc phòng an ninh vùng đồng bằng sông Hồng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Và nghị quyết số 14 của Chính phủ về chương trình hành động của Chính phủ thực hiện nghị quyết số 30 của Bộ Chính trị.
Tình hình triển khai một số dự án quan trọng liên kết vùng, thảo luận kế hoạch điều phối liên kết vùng năm 2024.
Báo cáo rà soát các cơ chế chính sách đặc thù của vùng.
Phê duyệt quy hoạch vùng đồng bằng sông Hồng thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Vừa được Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính ký ban hành vào đầu tháng 5.
Với quan điểm phát triển vùng đồng bằng sông Hồng là địa bàn chiến lược đặc biệt quan trọng.
Là động lực phát triển hàng đầu, có vai trò dẫn dắt quá trình cơ cấu lại nền kinh tế.
Và chuyển đổi số mô hình tăng trưởng của đất nước để tạo đột phá phát triển nhanh, bền vững.
Phát triển vùng phải phát huy vai trò và khai thác được hiệu quả các thế mạnh về địa chính trị.
Địa kinh tế, điều kiện tự nhiên và các giá trị văn hóa lịch sử, các hành lang.
Vành đai kinh tế, cực tăng trưởng, trung tâm kinh tế, hệ thống đô thị.
Phát triển và cơ cấu lại vùng kinh tế phải dựa vào khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Chuyển đổi số để nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả, sức cạnh tranh của vùng.
Phải phát huy hiệu quả các trung tâm nghiên cứu khoa học công nghệ.
Các trung tâm đổi mới sáng tạo hàng đầu quốc gia để chuyển đổi mô hình tăng trưởng.
Theo hướng công nghiệp và dịch vụ hiện đại, nông nghiệp công nghệ cao, hữu cơ.
Xanh, tuần hoàn, bảo đảm vùng phát triển hiện đại, văn minh, sinh thái dẫn đầu của cả nước.
Phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng đồng bộ hiện đại, bảo đảm tổ chức không gian hợp lý.
Hiệu quả, thống nhất, liên kết nội vùng, liên vùng, khu vực và quốc tế.
Phát huy tối đa những lợi thế của vùng và tác động lan tỏa của các vùng động lực.
Các hành lang kinh tế và các cảng quốc tế.
Theo quy hoạch vừa được phê duyệt, tổ chức các hoạt động kinh tế xã hội của vùng.
Thành hai tiểu vùng, phía Bắc sông Hồng và phía Nam sông Hồng.
Với một vùng động lực quốc gia, bốn cực tăng trưởng và năm hành lang kinh tế.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh, quy hoạch vùng đồng bằng sông Hồng.
Đã đưa ra được quan điểm, tầm nhìn, mục tiêu phát triển trọng tâm, đột phá.
Phương án phát triển, giải pháp, chính sách ưu đãi, nguồn lực thực hiện quy hoạch thời gian tới.
Quy hoạch vùng sẽ mở ra tầm nhìn và không gian phát triển mới, tạo động lực giá trị mới.
Trong bức tranh tổng thể về phát triển kinh tế xã hội của vùng đồng bằng sông Hồng nói riêng.
Và cả nước nói chung.
Tới đây các đơn vị cần bám sát chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Nhất là nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, nghị quyết số 30 của Trung ương, bám sát thực tiễn.
Xuất phát từ thực tiễn, tôn trọng thực tiễn, lấy thực tiễn làm thước đo, bám sát nhu cầu.
Nguyện vọng chính đáng của người dân, doanh nghiệp, đặt con người là trung tâm.
Chủ thể và nguồn lực, động lực của sự phát triển.
Cùng với đó cần bảo đảm tuân thủ nghiêm và đồng bộ quy hoạch, phù hợp với quy hoạch tổng thể quốc gia.
Ngành, lĩnh vực, vùng, địa phương, bảo đảm hiệu quả công tác điều phối liên kết vùng.
Phát huy mạnh mẽ dân chủ, trí tuệ tập thể, bảo đảm tổ chức thực hiện quy hoạch khoa học.
Bài bản, có trọng tâm trọng điểm, bảo đảm an ninh năng lượng, an ninh lương thực, an ninh nguồn nước.
Bảo đảm kết hợp chặt chẽ giữa phát triển kinh tế xã hội với bảo đảm quốc phòng an ninh biên giới.
Vùng biển và hải đảo, giữ vững ổn định chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Thủ tướng cũng yêu cầu đẩy mạnh huy động và sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực, kết hợp hài hòa.
Hiệu quả giữa nguồn lực bên trong và nguồn lực bên ngoài, trong đó nguồn lực nhà nước có vai trò kích hoạt.
Dẫn dắt các nguồn lực xã hội, đẩy mạnh phân cấp, phân quyền đi đôi với phân bổ nguồn năng lực.
Và tăng cường kiểm tra giám sát, kiểm soát quyền lực, đẩy mạnh phát triển kinh tế theo chiều sâu.
Theo hướng công nghiệp hóa hiện đại hóa, ứng dụng mạnh mẽ khoa học công nghệ, khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo.
Chuyển đổi số, chuyển đổi xanh, phát triển kinh tế tuần hoàn, kinh tế chia sẻ, đẩy mạnh phát triển hệ thống kết cấu hạ tầng đồng bộ.
Hiện đại gắn với tổ chức không gian hợp lý, hiệu quả, thống nhất, liên kết nội vùng, liên vùng, khu vực và quốc tế.
Đẩy mạnh thông tin truyền thông để nhân dân hiểu, nắm rõ, ủng hộ, làm theo, giám sát việc thực hiện quy hoạch.
Và thụ hưởng với tinh thần dân biết, dân bàn, dân làm, dân kiểm tra, dân giám sát, dân thụ hưởng.